Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết hôm nay ngày 4 tháng 4. Sau đây là những tin tức thời tiết chính sẽ có trong chương trình. Nắng nóng nhiều nơi vượt 40 độ, cẩn thận sốc nhiệt và đột quỵ. Miền Bắc sắp đón rét nàng bân. Nhật Bản.
Philippines đưa ra hàng loạt cảnh báo sóng thần. Thưa quý vị, dự báo trong hôm nay, nhiều khu vực như Sơn La, Hòa Bình, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Có nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 37 đến 40 độ C, có nơi trên 40 độ C.
Bên cạnh đó, khu vực phía Tây Bắc Bộ, từ Đà Nẵng đến Phú Yên và Nam Bộ có nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 ba mươi bảy độ, có nơi trên 37 độ. Độ ẩm tương đối thấp nhất phổ biến từ 50.
Dự báo nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt ở khu vực Sơn La, Hòa Bình và khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Nắng nóng ở khu vực phía Tây Bắc Bộ và từ Đà Nẵng đến Phú Yên có khả năng kéo dài đến khoảng ngày mùng 5 đến ngày mùng 6 tháng 4.
Sau đó, nắng nóng suy giảm dần. Nắng nóng ở khu vực Nam Bộ có khả năng kéo dài trong nhiều ngày tới.
Do ảnh hưởng của nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt, kết hợp với độ ẩm không khí giảm thấp nên có nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn.
Ở khu vực dân cư do nhu cầu sử dụng điện cao và nguy cơ xảy ra cháy rừng.
Ngoài ra, nắng nóng còn có thể gây nên tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt cao.
Đáng nói, ngành khí tượng thủy văn lưu ý, nhiệt độ dự báo trong các bản tin nắng nóng và nhiệt độ cảm nhận thực tế ngoài trời.
Có thể chênh lệch từ 2 đến 4 độ, thậm chí có thể cao hơn, phụ thuộc vào các điều kiện mặt đệm như bê tông, đường nhựa.
Tiếp theo chương trình sẽ là dự báo thời tiết cho năm thành phố chính trong ngày hôm nay.
Thủ đô Hà Nội ít mây không mưa, nhiệt độ từ 26 đến 34 độ.
Thành phố Vinh ít mây, trời nắng nóng, đặc biệt gay gắt, nhiệt độ từ 27 đến 39 độ.
Thành phố Huế ít mây, trời nắng, nắng nóng đặc biệt gay gắt, nhiệt độ từ 25 đến 39 độ.
thành phố đà nẵng ít mây trời nắng nắng nóng gây gắt nhiệt độ từ hai mươi sáu đến ba mươi bảy độ

Còn thành phố Hồ Chí Minh ít mây, trời nắng nóng, nhiệt độ từ 28 đến 35 độ.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, nhiệt độ trung bình trên cả nước trong tháng 4.
Phổ biến cao hơn so với nhiệt độ trung bình cùng kỳ năm ngoái từ 1 đến 2 độ C.
Tuy nhiên trong tháng 4 sẽ vẫn có một đợt không khí lạnh hoạt động với cường độ yếu ở miền Bắc.
Cụ thể, vẫn có không khí lạnh hoạt động với cường độ yếu và lệch về phía đông trong tháng 4.
Vào khoảng từ ngày bảy đến ngày chín tháng 4.
Sẽ có một đợt gió mùa đông bắc cuối mùa tràn xuống và có thể khiến cho miền Bắc rét nàng bân.
Khả năng tập trung trong các ngày từ mùng 8 đến ngày mùng 10 tháng 4.
Trong tuần từ ngày tám đến ngày 14 tháng 4, thời tiết dễ chịu hơn.
Sau đó, vùng thấp nóng hoạt động trở lại.
Trong thời kỳ dự báo, không khí lạnh vẫn có khả năng gây ra gió mạnh.
Sóng lớn ở Bắc Biển Đông, ảnh hưởng đến các hoạt động hàng hải và đánh bắt hải sản trên biển của ngư dân.
Rông, lốc, sét, mưa đá có thể ảnh hưởng đến sản xuất và các hoạt động dân sinh.
Áp thấp phía Tây có xu hướng hoạt động mạnh dần nên nắng nóng xuất hiện và gia tăng nhiều hơn.
Tại khu vực Bắc Bộ, Bắc và Trung Trung Bộ.
Mùa mưa tại khu vực Tây Nguyên, Nam Bộ chưa có dấu hiệu bắt đầu.
và khu vực tiếp xúc xuất hiện nhiều ngày nắng nóng diện rộng.
Nắng nóng gia tăng nhiều ngày tại các khu vực và nguy cơ cao kéo dài thêm tình trạng khô hạn.
Thiếu nước và tiềm ẩn các nguy cơ cháy nổ, đặc biệt khu vực Tây Nguyên đến Nam Bộ.
Thưa quý vị, cơ quan khí tượng Nhật Bản và cơ quan địa chấn Philippines đã đưa ra cảnh báo sóng thần.
Sau trận động đất mạnh 7,2 độ Richter tại Đài Loan, Trung Quốc.
Mới đây, một trận động đất lớn có cường độ 7,4 độ Richter đã xảy ra ngoài khơi bờ biển phía đông Đài Loan, Trung Quốc.
vào sáng ngày 3 tháng 4 theo giờ địa phương.
Tâm chấn của trận động đất nằm cách thành phố Hoa Liên khoảng 18 km về phía nam.
và gây rung chấn ở nhiều khu vực gần biển.
Cơ quan thời tiết Trung ương Đài Loan Trung Quốc đã đưa ra cảnh báo rằng.
Một cơn sóng thần dự kiến sẽ ảnh hưởng đến khu vực ven biển phía Bắc.
và yêu cầu người dân nên sơ tán đến vùng đất cao hơn.
Đồng thời, cơ quan khí tượng Nhật Bản cũng đưa ra cảnh báo sóng thần đối với đảo Miyakojima và Okinawa.
Và cho biết sóng thần có thể cao đến 3 mét vào khoảng 10 giờ sáng theo giờ địa phương.
Cũng theo cơ quan này, một cơn sóng thần cao 30 cm đã được quan sát thấy.
Tại đảo Yonaguni lúc 9 giờ 18 phút sáng theo giờ địa phương.
Cơ quan khí tượng Nhật Bản đã kêu gọi người dân địa phương sơ tán đến vùng đất cao hơn.
hoặc nơi an toàn càng sớm càng tốt.
Đồng thời, cơ quan địa chấn Philippines cũng đưa ra cảnh báo cho người dân.
Ở khu vực ven biển của một số tỉnh, kêu gọi họ sơ tán lên vùng đất cao hơn.
Tiếp theo sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung trên ba miền trong ngày hôm nay mùng 4 tháng.
Bắc Bộ có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Gió đông nam đến nam cấp 2.
Trung Bộ có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng, riêng phía Bắc có nắng nóng.
có nơi nắng nóng gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió nhẹ.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ, ít mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Riêng khu vực Sơn La, Hòa Bình có nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 22 đến 25 độ, có nơi dưới 22 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 34 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Riêng khu vực Sơn La Hòa Bình từ 37 đến 40 độ, có nơi trên 40 độ.
Phía Đông Bắc Bộ.
Có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ, vùng núi có nơi dưới 22 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 35 độ, có nơi trên 35 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Ít mây, ngày nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió Tây Nam cấp.
2, cấp 3. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 25 đến 28 độ, nhiệt độ cao nhất từ 37 đến 40 độ, có nơi trên 40 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng, riêng phía Bắc có nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió đông nam đến nam cấp
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 25 đến 28 độ, nhiệt độ cao nhất phía Bắc từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Phía Nam từ 32 đến 35 độ, có nơi trên 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên.
Có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 21 đến 24 độ, nhiệt độ cao nhất từ 31 đến 34 độ, có nơi trên 35 độ.
Khu vực Nam Bộ.
Có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt. Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.

Nhiệt độ cao nhất từ 34 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Quần đảo Hoàng Sa.
Không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió nam đến tây nam cấp 4, cấp 5, sóng biển cao từ 1,5 đến 2,5 mét.
Quần đảo Trường Sa.
Không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông cấp 3, cấp 4, sóng biển cao từ 0,5 đến 1,5 m.
Đến đây thời lượng của chương.

quần đảo hoàng sa